Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại sứ quán nước Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Và Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba phối hợp với Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Tổ chức trọng thể lễ trao huân chương của nhà nước Cộng hòa Cuba.
Tặng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo và cán bộ Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 62 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba.
Thay mặt Đảng, Nhà nước Cuba, ông Orlando Nicolás Hernández Guillén.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Đã trao huân chương Playa Hurong tặng Đại tướng Phan Văn Giang, Đại tướng Lương Cường và Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Trao huân chương Antonio Marcel tặng Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Thượng tướng Lê Huy Vịnh.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thượng tướng Bế Xuân Trường, Thượng tướng Lê Chiêm.
Trung tướng Victor Rojo Ramos đã trao huân chương hữu nghị của nước Cộng hòa Cuba.
Tặng đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, đồng chí Trần Hồng Minh, Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Thượng tướng Ngô Minh Tiến.
Và các đồng chí lãnh đạo các cơ quan Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Các huân chương của nhà nước Cuba được trao tặng lần này là phần thưởng cao quý.
Nhằm ghi nhận các cá nhân Việt Nam đã góp phần phát triển và củng cố mối quan hệ hữu nghị.
Giữa các đơn vị vũ trang của Cuba và Việt Nam, góp phần phát triển và củng cố sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Cũng như tình hữu nghị bền chặt của nhân dân hai nước.